Với mục tiêu hướng tới năm 2030, không còn người nhiễm HIV, Tổ chức Y tế Thế giới khuyến cáo việc điều trị dự phòng trước phơi nhiễm bằng thuốc ARV là một trong những can thiệp có hiệu quả nhất để dự phòng lây nhiễm HIV cho những nhóm có nguy cơ cao.
Theo báo cáo của chương trình phối hợp Liên Hợp Quốc về HIV/AIDS, tại Việt Nam đến hết năm 2018, ước tính số người nhiễm HIV là 250.000 người và hàng năm trung bình phát hiện thêm khoảng 10.000 người nhiễm HIV mới.
Prep là biện pháp dự phòng nhiễm HIV bằng cách uống thuốc kháng HIV đều đặn hàng ngày.
Trước khi phơi nhiễm HIV. Tuân thủ tốt việc thực hiện PrEP có thể giảm nguy cơ lây nhiễm HIV qua quan hệ tình dục trên 90% và tiêm chích ma túy trên.
Bên cạnh đó, trong giai đoạn mở rộng PrEP 2018-2020, thuốc kháng HIV cho điều trị PrEP được hỗ trợ cung cấp miễn phí.
Đây là cơ hội và điều kiện thuận lợi để nhóm có nguy cơ cao được dễ dàng tiếp cận dịch vụ dự phòng với chi phí thấp và hiệu quả cao.